Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Quốc hội đã tiến hành bỏ phiếu.
Biểu quyết thông qua nghị quyết về phân bổ ngân sách trung ương năm hai nghìn hai mươi.
Với tỷ lệ 90,48% phiếu tán thành, Quốc hội đã thông qua nghị quyết về phân bổ ngân sách trung ương năm 2000.
Theo nghị quyết, tổng số thu ngân sách trung ương là 851.000 tỷ đồng.
Tổng số thu ngân sách địa phương là 660.000 tỷ đồng, tổng số chi ngân sách trung ương là hơn 1 triệu tỷ đồng.
Chính phủ ưu tiên thanh toán nợ đọng xây dựng cơ bản, thu hồi vốn ứng trước.
Kiên quyết cắt giảm số vốn bố trí không đúng quy định, xử nghiêm các trường hợp để phát sinh nợ đọng xây dựng cơ bản.
Tuân thủ nghiêm danh mục kế hoạch đầu tư công trung hạn đã được cấp có thẩm quyền quyết định.
Trước ngày 30 tháng 11 năm 2019, Thủ tướng Chính phủ giao kế hoạch đầu tư công vốn ngân sách nhà nước năm 2019.
Theo tổng mức vốn đã được Quốc hội quyết định cho các bộ, cơ quan trung ương và địa phương.